Và mặc dù thời tiết của Hà Nội về đêm thì tương đối là lạnh.
Tuy nhiên, để đảm bảo cho người dân Hà Nội được vui Tết đón xuân.
Thì các lực lượng của Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các cái kế hoạch.
Nhằm đảm bảo cho việc người dân vui Tết đón xuân.
Và đứng ngay cạnh tôi đây là Đại úy Nguyễn Tiến Cử, Phó Đại đội trưởng Đại đội 1.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 2, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội.
Xin chào đồng chí ạ.
Thưa đồng chí, để người dân được vui Tết đón xuân an toàn.
Và cũng như là duy trì cái trật tự xã hội trên địa bàn.
Thì lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng và công an thành phố nói chung.
Đã có những biện pháp như thế nào.
Nhằm đảm bảo cho người dân được có một cái Tết, một cái không khí đêm giao thừa an toàn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo cho nhân dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Thì trung đoàn cũng.
Triển khai các kế hoạch đến các đơn vị.
Thứ nhất là trực trong đêm giao thừa, trực 100% quân số.
Hai là huy động quân số cao nhất để tham gia công tác.
Thứ ba là khảo sát địa bàn.
Xác định các tụ điểm phức tạp để bố trí lực lượng.
Trung đoàn đang triển khai.
Mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Để đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Trong dịp Tết Mậu Tuất Nguyên đán 2018.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết.
Dịp này, lực lượng công an sẽ tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các đơn vị phòng ban nghiệp vụ xuống cơ sở.
Phối hợp với công an các địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự.
Phối hợp tăng cường tuần tra vũ trang.
Tuần tra nhân dân trên các tuyến, lĩnh vực và các địa bàn trọng điểm.
Nhằm ngăn chặn không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự.
An toàn giao thông cũng như là tình trạng đốt pháo nổ.
Đồng thời sẽ đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân.
Cảnh báo các phương thức hoạt động, các thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng phạm tội để nhân dân cảnh giác phòng ngừa.
Đặc biệt là tại các khu vực trung tâm, các khu vực tổ chức bắn pháo hoa.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự sẽ được chú trọng tuyệt đối.